Trong thời gian gần đây, những thông tin về tình trạng ô nhiễm môi trường.
Mà đặc biệt là bầu không khí bị ô nhiễm khiến cho cư dân thủ đô và các thành phố lớn đều lo lắng.
Và nhằm cung cấp những thông tin cụ thể hơn.
Hội thảo Hiểu đúng về ô nhiễm không khí đã được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Hội thảo hiểu đúng về ô nhiễm không khí, trao đổi về diễn biến tình hình ô nhiễm tại Hà Nội trong thời gian qua.
Làm rõ nhiều khái niệm về ô nhiễm và cung cấp một số dữ liệu đo chất lượng không khí.
Đánh giá từ các đơn vị nghiên cứu đến từ các trung tâm nghiên cứu, trường đại học. Hà Nội vừa rồi đã có một cái đợt mà chất lượng không khí suy giảm đáng kể và có thể nói là đã ô nhiễm đấy, trong một cái khoảng thời gian là tương đối dài. Và đây là một cái điều mà không phải chỉ mọi người quan tâm mà nó đã đánh động đến các cái cơ quan nhà nước, đến các nhà khoa học.
Đến các cái tổ chức là đều phải quan tâm hết. Nhiều ý kiến thảo luận đã đánh giá tính hiệu quả của các phương pháp giảm thiểu nguồn tác nhân gây ô nhiễm không khí đã được áp dụng.
Đồng thời đưa ra các giải pháp nhằm cải thiện môi trường trong thời gian tới.
Tại hội thảo cũng có ý kiến nêu rằng trong thời đại số, có rất nhiều các nguồn thông tin khác nhau.
Thậm chí gây trái chiều, gây hỗn loạn về thông tin nên các nguồn thông tin chính thống cần được cung cấp nhanh hơn.
Và bảo đảm tính chính xác nhằm giúp cho người dân tránh khỏi hoang mang, lo lắng.
Chúng ta phải cảnh giác, chúng ta phải cẩn thận, chúng ta phải lưu ý vấn đề ô nhiễm không khí là.
Những cái ngày mà có những thông báo là mức độ ô nhiễm cao thì chúng
Có những hành động nhưng không có nghĩa là chúng ta trở nên thành một cái hoảng loạn.
Trong khuôn khổ chương trình, Tổ chức Sức khỏe Thế giới WHO tại Việt Nam khuyến nghị.
Trong thời gian tới, Hà Nội và các thành phố lớn nên tăng cường giám sát chất lượng không khí.
Áp dụng các biện pháp giảm thải tại nguồn, cần đẩy mạnh thông tin chính thống tới người dân.
Và phối hợp với các ngành liên quan trong hành động nhằm mang đến kết quả tốt nhất.
Cho môi trường chung của địa phương.